Sau 21 ngày nỗ lực thực hiện công tác cứu hộ tại công trình cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vào rạng sáng nay, lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể của bé Thái Lý Hạo Nam, sinh năm 2012, lên mặt đất.
Các lực lượng chuyên môn đã phối hợp và có sự chỉ đạo trực tiếp của các nhóm chuyên gia trong công tác cứu hộ.
Vào lúc 1 giờ 20 phút sáng nay, thi thể bé Hạo Nam đã được đưa lên.
Sau đó, lực lượng chức năng thực hiện công tác pháp y, khâm liệm có sự chứng kiến của gia đình, chính quyền địa phương và cơ quan chuyên môn.
Theo kết quả của cơ quan điều tra, cơ quan qua pháp y đại thể tại hiện trường, nhận định sơ bộ ban đầu bé bị đa chấn thương và rơi vào môi trường nước.